Đoàn Ủy ban Pháp luật, Quy chế và quyền miễn trừ Hạ viện Rumani đã có buổi hội đàm với Ủy ban Pháp luật của Quốc hội.
Hai bên đã trao đổi nhiều kinh nghiệm trong vấn đề xây dựng hệ thống tổ chức cũng như thực thi pháp luật giữa hai nước.
Qua đó góp phần thắt chặt thêm mối quan hệ nồng ấm đã kéo dài hơn 66 năm giữa Việt Nam và Rumani.